Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Cam Lộ vừa bắt giữ vụ vận chuyển 20 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 9 h 10 phút ngày 9 tháng 1, tại đường Điện Biên Phủ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng là Phạm Duy Trung sinh năm 1997.
Và Phạm Ngọc Đạt sinh năm 1999 là hai anh em ruột, cùng trú tại thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa.
Khi đang vận chuyển trái phép số ma túy trên. Tăng vật thu giữ tại hiện trường là khoảng 20 kg tinh thể nghi là chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai vận chuyển thuê số ma túy trên từ một người ở Hướng Hóa đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để nhận tiền công 60 triệu đồng.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa triệt xóa một tụ điểm.
Đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Mỹ Đông Nhì, xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Cụ thể vào lúc 12 h 30 phút ngày 14 tháng 1, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự bắt quả tang 19 người đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống vườn xoài thuộc tổ 6 ấp Mỹ Đông Nhì, xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Tăng vật thu giữ gồm 9 con gà trống đá, 8 cặp cựa, gần 93 triệu đồng, 15 điện thoại di động, 8 xe mô tô cùng với một số tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện một cơ sở có hành vi kinh doanh pháo quốc phòng các loại mà không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại số 16 tổ 1 khối 14, thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ 2.024 dàn pháo hoa quốc phòng các loại không có giấy phép kinh doanh theo quy định, có trọng lượng 1,5 tấn.
Cơ sở kinh doanh này do Nguyễn Thị Hồng Thu điều hành. Bước đầu Thu khai nhận việc mua bán pháo hoa quốc phòng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lực lượng công an đã phát hiện xử lý nhiều vụ sản xuất, mua bán và tàng trữ trái phép pháo nổ.
Đáng buồn là nhiều trường hợp vẫn còn trong độ tuổi đi học, tự chế tạo pháo nổ theo hướng dẫn và không ít người đã bị tai nạn.
Do tự chế pháo tại nhà. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Thanh Hóa.
Đây là những em học sinh vừa bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa phát hiện bắt xử lý về hành vi tàng trữ chế tạo các loại pháo nổ.
Hầu hết các em đều mới chỉ 14, 15 tuổi, thậm chí có em mới 13 tuổi nên chưa nhận thức được mức độ nguy hiểm của việc chế tạo pháo nổ trái phép.
Còn đây là số tăng vật là pháo mà công an huyện Triệu Sơn đã tuyên truyền vận động học sinh các trường học trên địa bàn.
Tự giác mang đến giao nộp.
Với tinh thần chủ động và quyết liệt trong phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Chỉ tính từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay, Công an huyện Triệu Sơn đã phối hợp với ban giám hiệu các nhà trường trên địa bàn huyện.
Vận động hơn 40 học sinh tự giác mang đến cơ quan công an giao nộp gần 10 kg pháo tự chế các loại.
Cái mục đích đầu tiên là đấu tranh và phòng ngừa. Tuy nhiên thì cái mục đích lớn nhất mà chúng tôi muốn thực hiện.
Đấy là nhằm tuyên truyền và răn đe các cháu để làm sao các cháu thực sự trở thành những con người mà có ích và cố gắng học tập.
Chứ không phải là tham gia vào các cái tệ nạn xã hội.
Cứ đến dịp gần Tết Nguyên đán, không ít thanh thiếu niên các em học sinh vẫn lén lút qua mạng xã hội học chế tạo pháo.
Và mua các vật dụng về cất giấu rồi tự chế thành pháo nổ.
Đây không chỉ là việc làm rất nguy hiểm, có nguy cơ gây ra tai nạn thương tâm mà còn là hành vi vi phạm pháp luật. Trước hết là nhà trường đã.
Tổ chức tuyên truyền qua nhiều kênh, trong đó có tuyên truyền trực tiếp ở trên lớp.
Thứ hai nữa là qua các cái trang web của nhà trường, qua kênh Zalo để phụ huynh học sinh hiểu được.
Cái thứ hai nữa là nhà trường cũng đã phối hợp với công an địa phương tổ chức cho phụ huynh và học sinh.
Cũng như giáo viên chủ nhiệm là ký các cái bản cam kết về cái việc là thực hiện tốt là không sử dụng các cái vật liệu nổ và pháo trái phép.
Cái thứ ba nữa là phối hợp với công an huyện, công an xã cùng với các ban ngành tổ chức kiểm tra thực tế ở trên lớp.
Tuyên truyền thực tế trên lớp để kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Thời gian qua, lực lượng công an các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa ngăn chặn kết hợp tuyên truyền vận động người dân.
Không buôn bán, vận chuyển, chế tạo pháo nổ.
Tuy nhiên, trước thực tế ngày càng có nhiều vụ việc học sinh tham gia tự chế pháo nổ bị phát hiện bắt giữ.
Nếu chỉ có sự nỗ lực của cơ quan công an thì chưa đủ.
Vì sự giám sát của nhà trường, gia đình cũng là điều đặc biệt quan trọng để tránh những hậu quả đáng tiếc do pháo nổ gây ra.
Hai người trong đó có một trẻ em bị kẹt trong căn nhà đang cháy đã được lực lượng chức năng quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh giải cứu.
Cụ thể, vào tối ngày hôm nay, lực lượng chức năng quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy này ở đường Đỗ Tấn Phong, phường 9.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày.
Đám cháy bùng phát từ khu vực sân thượng một căn nhà trong hẻm 59 Đỗ Tấn Phong.
Sau một khoảng thời gian ngắn, đám cháy bùng phát dữ dội.
Thời điểm trên có hai người mắc kẹt trong căn nhà.
Một số người dân chạy đến dập lửa nhưng không thành.
Tuy nhiên, họ đã giúp đưa được hai người ra ngoài.
Do đám cháy lớn bùng phát nhanh nên đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Phú Nhuận.
Đã điều xe chữa cháy cùng với các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến 16 h 35 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi một số vật dụng tài sản.
Nguyên nhân ban đầu xác định là do chập điện gây cháy tại sân thượng dẫn đến hỏa hoạn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong 4 ngày thực hiện cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 9.000 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn.
Thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 40.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền hơn 88 tỷ đồng, tạm giữ hơn 13.000 phương tiện, tước hơn 8.000 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn hơn 9.000 trường hợp, vi phạm về tốc độ hơn 8.000 trường hợp.
Trở quá hàng tải trọng là 740 trường hợp, vi phạm ma túy 47 trường hợp.
Kế hoạch cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 được thực hiện đến hết ngày 9 tháng 3 năm 2024.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch lên đến trên 180 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá thành công.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 12 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
tiến hành bắt quả tang đối tượng vũ thị phượng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành triệu tập 13 đối tượng có liên quan.
Cơ quan công an xác định số tiền giao dịch của đường dây này mỗi ngày trên 500 triệu đồng.
Các đối tượng hoạt động từ đầu tháng 1 năm 2023.
Công an xã Thái Hòa, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội vừa kịp thời ngăn chặn vụ lừa đảo với số tiền gần 300 triệu đồng.
Bị hại trong vụ việc là chủ một cơ sở kinh doanh các thiết bị âm thanh trên địa bàn.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trong vụ này là trả vờ mua.
Hàng với giá trị lớn để tạo niềm tin với chủ cơ sở kinh doanh.
Sau đó đặt vấn đề nhờ mua ba chiếc bơm cao áp lắp đặt cho hệ thống chữa cháy tại cơ sở của mình.
Nếu giao dịch thấp hơn giá thị trường thì sẽ được hưởng lợi 30% tổng giá trị.
Khi chủ cơ sở tìm được chỗ mua giá rẻ do chính đối tượng nhờ mua đưa cho số điện thoại.
Thì bên bán bơm cao áp hối thúc người đứng ra mua hộ chuyển khoản.
Nhận được thông tin vụ việc, công an xã Thái Hòa đã nhanh chóng và kịp thời liên hệ.
Đề nghị chủ cơ sở không làm theo yêu cầu của các đối tượng.
Vâng, và từ vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác đối với các hành vi lừa đảo.
Qua mạng internet, mạng viễn thông và thận trọng trong việc giao dịch chuyển tiền nhận tiền với người lạ.
Kiểm tra lại tài khoản ngân hàng của mình khi giao dịch với người khác, không xác nhận giao dịch thông qua hình ảnh.
Khi có nghi ngờ về vụ việc có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ ngay với cơ quan công an để được hướng dẫn và xử lý.
Xin được tiếp tục với thông tin khác. Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ một vụ một đối tượng có hành vi kinh doanh pháo quốc phòng các loại mà không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại số 16 tổ 1 khối 14 thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an phát hiện và tạm giữ 2.024 giàn pháo quốc phòng các loại không có giấy phép kinh doanh theo quy định, có trọng lượng 1,5 tấn.
Cơ sở kinh doanh này là do Nguyễn Thị Hồng Thu điều hành.
Bước đầu Thu đã khai nhận việc mua bán pháo hoa quốc phòng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại số mười sáu tổ một khối mười bốn thị trấn diễn châu huyện diễn châu tỉnh nghệ an